Kỳ chính quyền nào khác trong lịch sử. Đó chính là bảo đảm an ninh biên giới, mang lại việc làm, xây dựng bức tường ở biên giới phía Nam, đánh bại khủng bố và giảm giá thuốc. Tôi là một y tá, tôi muốn cảm ơn ông và chính phủ của ông vì tất cả những hỗ trợ và cung cấp các thiết bị y tế. Không có điều đó, chúng tôi đã không thể làm được những gì đã làm. Tôi cảm ơn bà đã ghi nhận vì chính phủ liên bang đã chuyển hàng tỷ đô la tiền thiết bị tới các bệnh viện và cơ sở y tế, điều mà lẽ ra chính quyền các bang đã phải làm. Rất nhiều thứ chúng tôi đã làm nhưng không hề được ghi nhận, nhưng bà đã hiểu được những nỗ lực đó.
Nhà lãnh đạo Mỹ tuyên bố nền kinh tế đang vọt lên theo hình siêu chữ V và những người dân chủ có lẽ không hài lòng về điều đó.
Nơi mà Joe Biden nhìn thấy bóng tối của Mỹ, tôi lại thấy sự vĩ đại của nước Mỹ. Chúng ta đã chứng kiến các bác sĩ và y tá anh hùng chạy đua hành động để cứu mạng sống cho người dân. Chúng ta chứng kiến những người giúp đỡ người lạ đang gặp khó khăn. Chúng ta chứng kiến việc thông qua đạo luật lịch sử để cứu 50 triệu việc làm của người Mỹ.
Đại hội Đảng toàn quốc là dịp cực kỳ thích hợp để giới thiệu những gương mặt tiềm năng cho Nhà Trắng. Bởi vậy, những người sẽ đăng đàn diễn thuyết sẽ rất được giới quan sát chú ý.
Phó Tổng thống Mike Pence là một trong số những gương mặt triển vọng như vậy. Các diễn giả khác còn có bà Nikki Haley, cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, Thống đốc bang South Dakota Kristi Noem, Thượng nghị sĩ Tim Scott của Nam Carolina, Ngoại trưởng Mike Pompeo và con trai của Tổng thống là Donald Trump Jr.
Khi nhìn vào danh sách diễn giả tại Đại hội của Đảng Cộng Hòa, giới truyền thông nhận thấy có ít phụ nữ hơn và các tiếng nói cũng kém đa dạng hơn so với Đại hội của Đảng Dân Chủ.
Quý vị đang theo dõi bản tin Thế giới chuyển động. Tiếp theo chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác.
Cuối tuần qua, nước Mỹ đã chứng kiến sự trở lại đích thực lần đầu tiên của các rạp chiếu phim khi hai đối thủ nặng ký AMC và Regal bắt đầu mở cửa đón khách sau thời gian dài tạm ngừng hoạt động vì dịch COVID-19.
Tuy nhiên, người hâm mộ môn nghệ thuật thứ bảy này vẫn tỏ ra hết sức thận trọng với việc tới rạp khi Mỹ tiếp tục ghi nhận hơn 40.000 ca mới nhiễm virus SARS-CoV-2 trong một ngày.
cụ thể amc đã trở lại đối tượng
AMC, nhà điều hành rạp chiếu phim hàng đầu nước Mỹ, tuần qua đã mở cửa trở lại 100 rạp chiếu phim và dự kiến trong 2 tuần tới sẽ mở thêm 300 rạp khác.
Nhiều rạp chiếu phim của công ty đối thủ Regal cũng đã đi vào hoạt động lại, song Regal không tiết lộ con số cụ thể.
Theo thống kê, kể từ đầu năm 2020 tới nay, đã có hơn 7.012 vụ cháy rừng tại bang California của Mỹ, thiêu rụi hơn 607.028 hecta, tăng vọt so với cùng kỳ năm ngoái.
Thời điểm chỉ ghi nhận khoảng 4.292 vụ với diện tích cháy khoảng 22.662 ha.
Thống đốc bang California cho biết chỉ riêng trong tuần qua, hơn 14.000 lính cứu hỏa và 2.400 trang thiết bị chữa cháy đã được huy động, khống chế 625 đám cháy trên toàn bang.
Hỏa hoạn thiêu rụi tổng diện tích lớn gấp 3 lần diện tích thành phố Los Angeles. Cho tới nay, lực lượng chức năng đã khống chế được khoảng 22% diện tích đám cháy.
Cơn bão nhiệt đới Laura đã quét qua ven biển miền Nam.
Cuba sau khi cướp đi sinh mạng của ít nhất 24 người và gây nhiều thiệt hại tại khu vực Caribe.
Theo hãng tin AFP, bão Laura di chuyển nhanh với sức gió 32 km trên giờ trong ngày 24 tháng 8, gây mưa lớn và lũ lụt tại khu vực ven biển Cuba.
Sức gió mạnh nhất ghi nhận ở thủ đô La Habana có lúc lên tới 104,6 km trên giờ.
Gió mạnh đã khiến nhiều căn nhà bị tốc mái, làm đổ nhiều cây xanh, song chưa ghi nhận thương vong nào về người.
Ngoài ra, nhiều đợt sóng cao trên 3 mét cũng đã xuất hiện tại vùng Maisi.
Thuộc tỉnh Guantanamo.
Trung tâm Dự báo Bão Quốc gia Mỹ dự báo cơn bão trên sẽ tiếp tục di chuyển về phía Tây Bắc và miền Trung vịnh Mexico trong đêm 25 ngày 26 tháng 8.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.